Đối tượng mà gây ra các vụ trộm cắp tài sản trên. Ngoài ra, do nhu cầu đi lại của người dân, xe máy là phương tiện vô cùng phổ biến trong xã hội. Vừa là phương tiện giao thông, vừa là tài sản có giá trị cao, xe máy cũng trở thành đích ngắm của các đối tượng tội phạm trộm cắp tài sản với thủ đoạn vô cùng manh động.
Trong thời gian đầu tháng 12 năm 2020, tôi có xuống Hà Nam và cấu kết với anh Nguyễn Anh Tuấn.
Và anh Phong có trộm cắp, thực hiện hành vi mấy vụ trộm cắp tài sản xe máy và bán đi để tiêu xài.
Nhóm đối tượng gồm Nguyễn Anh Tuấn, sinh năm 1988, trú tại phường Châu Sơn, thành phố Phủ Lý.
Vũ Phong, sinh năm 1995, trú ở thị xã Duy Tiên và Nguyễn Thanh Ngân, sinh năm.
1990, trú ở.
Huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội, thủ phạm gây ra 5 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Thời gian gần đây.
Lợi dụng các chủ phương tiện để xe không có người trông coi, các đối tượng dùng vam phá khóa, trộm xe rồi tẩu thoát.
Quá trình bắt giữ, cơ quan công an thu giữ 16 xe máy các loại, 4 điện thoại di động, một vam phá khóa và một số tăng vật liên quan.
Để nâng cao công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm trộm cắp xe máy thì ngoài cái sự mà nỗ lực cố gắng của lực lượng công an nhân dân.
Thì cũng rất mong là quần chúng nhân dân trong cái quá trình mà sử dụng xe máy thì cũng nâng cao cái tinh thần cảnh giác để phòng ngừa tội phạm.
Ví dụ như là luôn luôn khóa cổ, khóa cảng hoặc là để xe máy ở trong cái tầm kiểm soát, tầm quan sát được.
Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021, dự báo các loại tội phạm nói chung, tội phạm trộm cắp xe máy nói riêng có những diễn biến phức tạp.
Cùng với sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng, bản thân mỗi người dân, các cơ quan, doanh nghiệp, khu dân cư hãy tự bảo vệ tài sản bằng cách nâng cao ý thức cảnh giác, tự quản, tự phòng, không sơ hở, tạo điều kiện cho các đối tượng tội phạm hoạt động.